Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ hôm nay đến hết ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày 16 và ngày 17 thì mưa sẽ giảm đáng kể.
Do có mưa kết hợp với không khí lạnh nên nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa.
Có nơi có thể xảy ra mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó mưa giảm dần.
Và cũng do tác động của không khí lạnh nên nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Vùng núi có nơi chuyển lạnh.
Vùng mưa lớn cũng có xu hướng mở rộng xuống khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai.
Sau đó đến ngày 16 thì mưa có xu hướng giảm đôi chút.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Thời tiết không thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Khi tham gia giao thông ngoài trời.
Quý vị nhớ mang theo bên mình các vật dụng che mưa tiện ích để bảo vệ sức khỏe.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chịu ảnh hưởng của không khí lạnh dồn xuống muộn hơn.
Nên trong hôm nay và ngày mai vẫn phổ biến là ít mưa.
Sau đó từ ngày 16 thì phần phía bắc khu vực sẽ có mưa rông ở diện giải rác.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực không biến đổi nhiều.
Cao nhất ở trong ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Vùng cao Tây Nguyên, mưa rào và rông có xu hướng gia tăng về diện và lượng hơn.
Trong thời kỳ từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 5.
Cùng với đó sẽ có nhiều hơn số điểm có mưa rông với lượng khá.
Kèm theo khả năng xảy ra sấm sét và gió mạnh nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Về nhiệt độ, nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng trên dưới 1 đến 2 độ so với những ngày trước đó.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rông, có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.